Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khai mạc triển lãm tư liệu hình ảnh với chủ đề.
Đảng Cộng sản Việt Nam 90 năm một chặng đường lịch sử vẻ vang.
Đây là dịp để cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân trong tỉnh ôn lại những trang sử vẻ vang của dân tộc.
Thể hiện lòng biết ơn sâu sắc với Đảng, Bác Hồ đã mang lại độc lập tự do cho đất nước.
Tại triển lãm, ban tổ chức đã trưng bày giới thiệu trên 250 tư liệu hình ảnh.
Về những mốc son lịch sử hào hùng của dân tộc Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Theo các chuyên đề: lịch sử ra đời của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Những sự kiện nổi bật trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc do Đảng lãnh đạo.
Những sự kiện và thành tựu nổi bật trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Trong các giai đoạn 1975, 1986 và 1986 đến nay.
Bên cạnh đó, triển lãm cũng giới thiệu bộ sưu tập ảnh nghệ thuật về vùng đất con người Lâm Đồng.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển.
Từ ngày 30 tháng 1 đến hết ngày chín tháng 2.